Tính đến 16 giờ chiều nay, bão hoành hành ở đồng bằng Bắc Bộ, trọng tâm là Hà Nội, Hải Dương, Hưng Yên.
Gió rít mạnh, hàng loạt xe máy chạy trên các tuyến phố thủ đô bị quật đổ.
Nhiều tuyến đường của Hà Nội ngập úng, phương tiện giao thông di chuyển khó khăn.
Cụ thể, đường Thụy Khuê ngập úng, ngã tư Lê Trọng Tấn, Quang Trung, Hà Đông cũng ngập lụt.
Quốc lộ 6 qua bến xe Yên Nghĩa cũng ngập nặng.
Trên phố Hai Bà Trưng, Hà Nội, gần tháp Hà Nội, một cây đổ đè lên xe ô tô.
Hiện bão suy yếu thành áp thấp nhiệt đới trên khu vực Hà Nội.
Sức gió mạnh nhất cấp 6, cấp 7, tức 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 8, cấp 9.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, trong 3 đến 6 giờ tới, áp thấp nhiệt đới tiếp tục tiến sâu vào đồng bằng Bắc Bộ.
mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km.
Khu vực Đông Bắc, Đồng bằng, Trung du Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa rất to.
Riêng Hà Nội có gió giật cấp 6, cấp 8 và mưa to.